Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố vào năm 2021 và 2022.
Theo kế hoạch thì Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ trong độ tuổi từ 12.
Bao gồm cả trẻ đi học hoặc không đi học, có chỉ định sử dụng vaccine theo khuyến cáo của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Thành phố triển khai tiêm cho trẻ ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Với mục tiêu là trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi sống trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm chủng đủ mũi vaccine covid mười chín.
Theo từng đợt phân bổ vaccine của Bộ Y tế.
Thời gian triển khai dự kiến sẽ diễn ra trong quý 4 của năm 2021 và đến hết quý 1 của năm 2022.
Việc triển khai theo lứa tuổi từ cao đến thấp, tức là tiêm trước cho lứa tuổi từ 16, 17 và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
Nhiều địa phương ở miền Tây như Bạc Liêu, Cần Thơ, An Giang.
Hậu Giang đồng loạt kích hoạt các biện pháp mạnh để phòng chống dịch khi mà các ổ dịch và các ca mắc cộng đồng đang tăng nhanh.
Một trong những địa phương có số ca mắc mới tăng đột biến là Bạc Liêu.
Chỉ trong 6 ngày, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu số ca tử vong tăng gần gấp rưỡi so với gần 5 tháng qua.
Và số ca mắc mới cũng xấp xỉ con số của gần 5 tháng qua cộng lại.
Đáng chú ý, vào ngày 31 tháng 10, trong số 414 ca mắc mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Thì có đến 143 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng.
Chưa hết, trong ngày này còn ghi nhận 81 trường hợp mắc COVID-19 có độ tuổi dưới 18.
Ngoài Bạc Liêu thì các tỉnh thành trong vùng như Cần Thơ, An Giang, Bến Tre, Cà Mau.
Liên tục ghi nhận số ca mắc mới tăng, đặc biệt là số ca phát sinh trong cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, khi các ca mắc mới trong cộng đồng gia tăng.
Các địa phương ở miền Tây đang tăng cường các giải pháp phòng chống, rà soát.
Đánh giá lại mức độ dịch trên địa bàn để xác định lại cấp độ dịch.
Một số địa phương như Vĩnh Long, Cần Thơ và hàng loạt đơn vị cấp huyện, xã, phường, thị trấn.
Đã nâng cấp độ dịch từ cấp độ 1 lên cấp độ 2, thậm chí là nâng lên cấp độ 3 và cấp độ 4.
Ở các nơi có các ổ dịch trong cộng đồng.